Thưa quý vị, mới đây, cơ quan chức năng phát hiện một số phương tiện vận tải hoạt động không đúng quy định.
Ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19, nên quyết định tạm dừng thi điểm vận chuyển hành khách tuyến Đắk Lắk - Tp hcm.
Ngày 16 tháng 10, đại diện Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk xác nhận đã gửi văn bản cho Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Về việc tạm dừng hoạt động thí điểm vận tải hành khách tuyến cố định giữa hai địa phương.
Trước đó, vào ngày 13 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk thí điểm vận tải khách tuyến Đắk Lắk, Thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Thời gian dự kiến thí điểm đến hết ngày 20 tháng 10.
Theo đó, kế hoạch khai thác sẽ thực hiện tối thiểu 5% và tối đa không vượt quá 30% số chuyến trong 7 ngày của đơn vị.
Theo lưu lượng đã được Sở Giao thông Vận tải công bố.
Hành khách đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao đến địa phương, khu vực có nguy cơ tương đương hoặc thấp hơn.
Phải đảm bảo các điều kiện như tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc đã khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương, có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR.
Hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe ô tô.
Đối với hành khách đi từ địa phương, khu vực có nguy cơ và bình thường mới đến địa phương, khu vực có nguy cơ cao hơn.
Phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính trong vòng 72 giờ trước khi lên xe.
Tuy nhiên, chỉ sau 3 ngày thí điểm, Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk đã có văn bản tạm dừng thí điểm từ 18 giờ ngày 15 tháng 10.
Lý do Sở đưa ra là qua kiểm tra, Sở Giao thông Vận tải và cơ quan chức năng Đắk Lắk phát hiện một số phương tiện.
Vận tải hoạt động không đúng quy định, không đáp ứng quy định, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh. Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.